Tại tỉnh Hà Nam, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương thay mặt Bộ Chính trị công bố quyết định về công tác cán bộ.
Theo quyết định, đồng chí Lê Thị Thủy, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
giữ chức vụ bí thư tỉnh ủy hà nam nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Ban Bí thư tin tưởng rằng trên cương vị mới.
Đồng chí Lê Thị Thủy sẽ tiếp tục kế thừa những thành quả, kinh nghiệm của các lớp đàn anh đi trước.
Cùng với tập thể thường trực Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đoàn kết cùng toàn Đảng.
Toàn dân trong tỉnh phấn đấu hoàn thành xuất sắc nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao những công lao đóng góp của đồng chí Nguyễn Đình Khang.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam vừa được điều động chỉ định giữ chức Bí thư Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhiệm kỳ 2000.